Nạn buôn người, đặc biệt là buôn bán phụ nữ và trẻ em, trở thành vấn nạn toàn cầu.
Có xu hướng gia tăng ở nhiều nơi trên thế giới.
Thực tế không một quốc gia riêng rẽ nào có thể giải quyết được.
Mà cần sự phối hợp giữa các quốc gia trong khu vực và toàn cầu.
Từ tháng 10 năm 2013, đường dây nóng 1800 1567 bắt đầu tiếp nhận thông tin mua bán người.
Và phối hợp với các tổ chức trong nước và quốc tế để giúp giải cứu đưa nạn nhân về Việt Nam.
Đã hoạt động rất hiệu quả.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tấm thiệp cảm ơn cùng lãng hoa hồng đỏ này vừa được gửi từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội.
Thay cho lòng biết ơn của người thân một nạn nhân bị bán sang Trung Quốc với tổng đài 18.
Nạn nhân này bị lừa bán qua biên giới phía Nam.
Người nhà đã gọi điện thông báo đến tổng đài và tổng đài đã ngay lập tức kết nối.
Với tổ chức Rồng Xanh bên Trung Quốc để hỗ trợ giải cứu và đưa nạn nhân về nhà an toàn.
trong quá trình làm việc ở chúng tôi
Thông thường thì có những tổ chức mà có cái mạng lưới ở nước ngoài.
Chẳng hạn như là tổ chức Rồng Xanh, tổ chức Haga hay là Tầm nhìn Thế giới.
Thì những tổ chức đó là chúng tôi thường xuyên có những mối quan hệ để hỗ trợ trong cái việc là trợ giúp.
Giải cứu nạn nhân hoặc hỗ trợ nạn nhân.
Trong thời gian tiếp nhận cuộc gọi từ 2013 đến giờ.
Chúng tôi tiếp nhận cuộc gọi của nạn nhân về ở các nước.
Chủ yếu là các nước ở Đông Nam Á và Trung Quốc.
Từ tháng 10 năm 2013, đường dây tư vấn tiếp nhận thêm nhiệm vụ mới.
Do Bộ Lao động Thương binh Xã hội giao, đó là tư vấn phòng chống mua bán người.
Tính đến nay, đường dây đã thực hiện gần 9.000 cuộc gọi.
Cung cấp thông tin, tư vấn và chuyển tuyến liên quan đến mua bán người.
Trong đó trên 200 ca chuyển tuyến, giải cứu, hỗ trợ nạn nhân thành công.
Từ năm 2015, kế hoạch phối hợp liên ngành trong hoạt động của đường dây.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bốn
Nghìn mười sáu 2020 đã được xây dựng và ký kết giữa các cơ quan.
Cục Bảo vệ chăm sóc trẻ em, Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Và Ban Chính sách Pháp luật thuộc Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Trong cái trường hợp là nạn nhân đã được giải cứu trở về Việt Nam mình rồi.
Và tình trạng lúc đó thì mình sẽ xác định xem là tình trạng này, sức khỏe thể chất của nạn nhân như thế nào.
Nếu như mà ổn định mà nhu.
Cầu mong muốn của nạn nhân là chỉ muốn về nhà thôi chẳng hạn.
Thì mình lúc đó mình cũng sẽ đóng ca.
Còn nếu như trong cái trường hợp là nạn nhân nó có muốn hỗ trợ về vấn đề việc làm này.
Hay hỗ trợ về những cái thủ tục giấy tờ sau khi mà bị mua bán trở về.
Thì lúc đấy mình sẽ hỗ trợ.
Và sau khi hỗ trợ mà được những cái vấn đề đó cho nạn nhân.
Thì lúc đó mình cũng sẽ đóng ca.
Và vẫn tiếp tục theo dõi trong vòng từ 3 đến 6 tháng.
Ngoài tình trạng phụ nữ, trẻ em gái bị lừa bán vào các động mại dâm.
Nổi lên hiện nay là tình trạng chiếm đoạt.
Bắt cóc phụ nữ, trẻ em, mua bán đàn ông để cưỡng bức lao động.
Mua bán trẻ sơ sinh, trẻ trong bào thai.
Đặc biệt, thời gian qua đã xuất hiện một số đường dây đưa người sang Trung Quốc bán nội tạng.
Hình thành các đường dây đưa người sang Trung Quốc hoặc qua Campuchia.
Sang Thái Lan đẻ thuê với những thủ đoạn ngày càng tinh vi hơn.
chính vì vậy tính chất thông suốt và nhanh nhảy của tổng đài một nghìn tám trăm linh một nghìn năm trăm sáu mươi bảy
Đã phát huy tác dụng xóa bỏ khoảng cách xa xôi của địa lý.
Và thông tin được đến thẳng nơi cần đến để bảo vệ được nạn nhân một.

Để giải quyết cái tình huống nó nhanh và rút gọn hơn.
Số liệu thống kê cho thấy hơn 70% tổng số vụ mua bán người sang Trung Quốc.
Số vụ bán sang Campuchia và 6% bán sang Lào.
Thủ đoạn của tội phạm buôn bán người này ngày càng tinh vi hơn.
Và yếu tố quyết định của việc giải cứu nạn nhân thành công hay không.
Chính là thông tin cần nhanh và chính xác.
chính vì vậy đường dây tư vấn hỗ trợ một nghìn tám trăm linh một nghìn năm trăm sáu mươi bảy
Với vai trò tiếp nhận và kết nối thông tin.
Đang trở thành một địa chỉ tin cậy và hiệu quả.
Để ngăn chặn loại tội phạm nguy hiểm này.